Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe và phu nhân đã đến thăm Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 4.
Sáng nay, lễ đón chính thức Thủ tướng Sri Lanka đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi lễ.
Lễ đón Thủ tướng Sri Lanka được diễn ra trọng thể theo nghi lễ cấp nhà nước.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này của Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe và phu nhân nhằm thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác mà Sri Lanka quan tâm như thương mại, đầu tư, viễn thông, nuôi trồng và chế biến thủy sản, chế tạo máy, vật liệu xây dựng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, hai bên cũng sẽ trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Ngay sau lễ đón chính thức, hai thủ tướng và lãnh đạo cấp cao hai nước đã có buổi hội đàm và ký kết một số văn kiện hợp tác.